hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Trường hợp viêm gan bí ẩn ở trên 20 quốc gia, 5 trường hợp trẻ đã tử vong, ước tính 10% trẻ em mắc viêm gan này phải ghép gan. Tính đến thời điểm hiện tại, Hàn Quốc chính thức là quốc gia thứ 24 có ca mắc viêm gan lạ. Rất có thể trong tương lai, virus này sẽ còn nguy hiểm hơn khi có nhiều ca tử vong bất thường xuất hiện. Hãy thật thận trọng và đến cơ sở khám chữa bệnh gần nhất khi có biểu hiện các bạn nha.